Ban Tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng vừa phát hành sổ tay văn hóa, người Đà Nẵng thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị.
Hội nghị nhằm đẩy mạnh việc thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị trên toàn thành phố trong năm 2015.
Qua việc phát hành ấn phẩm sổ tay văn hóa người Đà Nẵng, thực hiện nếp sống văn hóa, văn minh đô thị.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng chỉ đạo, hướng dẫn, định hướng các ngành địa phương, đơn vị.
Về các nội dung cần tuyên truyền để xây dựng nếp sống văn hóa, văn minh đô thị.
Sổ tay văn hóa người Đà Nẵng thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị sẽ được triển khai thí điểm.
Tại 10 phường của quận Thanh Khê trong quý I năm 2018 bằng hình thức sân khấu hóa kết hợp tuyên truyền miệng.
Sau đó nhân rộng trên toàn thành phố.
Đây là cuốn cẩm nang tuyên truyền được biên soạn tinh gọn với 10 nội dung tuyên truyền cách ứng xử.
Và hành vi văn hóa, văn minh đô thị như văn hóa gia đình.
Văn hóa học đường, văn hóa ứng xử với mạng xã hội, văn hóa công sở, văn hóa giao thông.
Thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị nhằm tạo nên phong trào sâu rộng.
Góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng giàu đẹp, an bình, văn minh.